Kiểm toán nhà nước vừa ký và ban hành quyết định về kế hoạch kiểm toán năm 2020 với 158 cuộc kiểm toán.
Theo đó, khu đô thị Thủ Thiêm, dự án chống ngập 10.000 tỷ tại tp hcm và đường sắt đoạn Nhổn ga Hà Nội nằm trong kế hoạch kiểm toán năm 2020.
Cụ thể sẽ có 40 cuộc kiểm toán dự án đầu tư, trong đó có các dự án rất được quan tâm như dự án BT thuộc khu đô thị mới Thủ Thiêm, Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án 10.000 tỷ đồng giải quyết ngập do triều cường thành phố Hồ Chí Minh, dự án tuyến đường sắt đô thị đoạn Nhổn ga Hà Nội, dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 2, 3 Hà Nội.
Cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn, đường cao tốc Vân Đồn Móng Cái, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn Quảng Ninh.
Ngoài ra, các dự án đường dây 500 kV Long Phú Ô Môn, nhà máy nhiệt điện Long Phú 1, sông Hậu 1 cũng nằm trong kế hoạch kiểm toán năm 2000.
Cũng theo Kiểm toán Nhà nước, đơn vị này sẽ thực hiện 15 cuộc kiểm toán tại Ngân hàng Nhà nước, 12 tập đoàn, tổng công ty nhà nước và 3 ngân hàng thương mại.